Xin kính chào quý vị, thưa quý vị, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thủ Đức đang phối hợp cùng đội cảnh sát giao thông Cát Lái công an thành phố Hồ Chí Minh.
Truy tìm ô tô liên quan đến vụ tai nạn khiến một người tử vong rồi tài xế rời khỏi hiện trường vào đêm 29 tháng 2.
Thông tin ban đầu, vào khoảng gần 23 giờ, người dân lưu thông trên đường Võ Chí Công hướng từ thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đi cầu Phú Mỹ.
Khi đến cầu kênh Một Tấn thuộc phường Phú Hữu, thành phố Thủ Đức, phát hiện một nam thanh niên nằm chết úp mặt dưới đường, chân đè lên chiếc xe máy bị ngã.
Vụ việc nhanh chóng được trình báo cho công an địa phương.
Trong khi người dân đứng gần hiện trường quan sát thì xe máy của nạn nhân bất ngờ bốc cháy.
Chiếc xe máy đã cháy trụi, chỉ còn trơ khung sắt.
Công an thành phố Thủ Đức và đội cảnh sát giao thông Cát Lái sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Người nhà nạn nhân sau đó có mặt cung cấp thông tin cho cơ quan công an.
Qua đó, xác định nạn nhân 23 tuổi trú quận 7.
Tại hiện trường, thi thể nạn nhân và xe máy nằm sát thành cầu.
Cơ thể có dấu vết bị bánh xe ô tô cán qua, nhưng phương tiện này đã rời khỏi hiện trường.
Công an thành phố Thủ Đức đang trích xuất camera xung quanh hiện trường để điều tra, truy tìm chiếc ô tô liên quan.